bảo em dừng lại thế nào em dừng chứ nguyên nhân là không phải là chủ đi ăn cắp ăn kiếp gì cả đi ăn đêm
thế nào vào bê cây thì em lại thấy cây thì em thích nó đúng là em thích

thế nó bê chậu cho hai đứa thế nào em đi xe máy thôi

vừa ra tù vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi nhưng ngựa quen đường cũ

nhằm tìm kiếm tài sản người dân sơ hở để trộm cắp

tài sản trộm cắp do sơ hở của người dân nên tôi đã nảy sinh ý định trộm cắp
Để các đối tượng trộm cắp tài sản thực hiện được hành vi thì là qua công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản.
Chúng tôi nhận thấy là hầu như là do cái sự lơ là mất cảnh giác của người bị hại.
Các đối tượng này có độ di biến động cao nên là cái việc là truy xét và làm rõ và bắt giữ đối tượng.
Vì vậy, bên cạnh sự tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng, mỗi người dân hãy tự đề cao cảnh giác.
Và áp dụng các biện pháp phòng ngừa trộm cắp để bảo vệ tài sản, sự an toàn của gia đình.
Tiếp theo sẽ là các thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chu Văn Nam.
tiếp theo sẽ là các thông tin về truy nã tội phạm
Là đối tượng Nguyễn Văn Liên, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoàn Kết.
Phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Xuân An, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhật Tiến.
Xã Trường Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.